Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và chúc mừng Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ, Đức Đệ Tam Pháp Chủ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại tổ đình Viên Minh, xã Quang Lãng, huyện Phú Xuyên.
Thành phố Hà Nội. Kính chúc Đại lão Hòa thượng trường thọ, sức khỏe, tinh tấn và an lạc.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng, mong muốn với cương vị của mình, Đại lão Hòa thượng cùng với các
Vị lãnh đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam sẽ tiếp tục chỉ đạo, triển khai thực hiện có hiệu quả những.
Nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ mới mà giáo hội đã đề ra, đồng thời hướng dẫn tăng ni.
Tín đồ Phật tử Phật giáo Việt Nam tiếp tục thực hiện phương châm hành đạo, đạo Pháp.
Dân tộc, chủ nghĩa xã hội, góp phần vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.